đó là khi các em được tuyển dụng sẽ được huấn luyện và tham gia những công việc gì của lực lượng công an nhân dân
công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân sẽ được huấn luyện theo chương trình khung huấn luyện của bộ công an
trong thời gian ba tháng về kiến thức cơ bản về chính trị pháp luật nghiệp vụ cư sở điều lệnh quân sự võ thuật công an nhân dân

Đã tăng cường thực hiện tốt công tác tuyên truyền, vận động công dân đảm bảo điều kiện, tiêu chuẩn đăng ký thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an nhân dân, nhất là số công dân nữ, đồng thời mở rộng nguồn dự phòng để kịp thời tuyển bù đổi nếu phát sinh các trường hợp không đảm bảo điều kiện, tiêu chuẩn nhập ngũ. Qua báo cáo nhanh, nguồn tuyển của công an các đơn
Vị địa phương đã đạt khoảng 102,4% so với chỉ tiêu được giao. Và qua nắm tình hình, nhiều công dân có trình độ đại học, cao đẳng đăng ký thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an nhân dân. Vâng, một vấn đề rất được nhiều bạn thanh niên cũng như phụ huynh có con đăng ký tham gia phục vụ có thời hạn trong lực lượng Công an Nhân dân quan tâm, đó là khi các em được tuyển dụng sẽ được huấn luyện và tham gia những công việc gì của lực lượng Công an Nhân dân. Công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an nhân dân sẽ được huấn luyện theo chương trình khung huấn luyện của Bộ Công an trong thời gian 3 tháng về kiến thức cơ bản về chính trị, pháp luật, nghiệp vụ cơ sở, điều lệnh, quân sự, võ thuật Công an nhân dân, chức năng, nhiệm vụ quyền hạn của lực lượng Công an nhân dân, vận dụng được kiến thức nghiệp vụ chuyên môn trong thực hiện nhiệm vụ được giao. Sau khi hoàn thành quá trình huấn luyện, chiến sĩ mới sẽ được phân công về các đơn vị.
Cảnh sát cơ động, phòng cháy chữa cháy, trại giam, cảnh vệ, công an các địa phương để thực hiện các nhiệm vụ tham gia bảo vệ an ninh trật tự theo quy định. Vâng, đối với chiến sĩ nghĩa vụ tham gia phục vụ có thời hạn trong Công an Nhân dân thì được hưởng chế độ chính sách gì ạ? Công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân là thực hiện nghĩa vụ bảo vệ Tổ quốc, được hưởng các chế độ, chính sách theo quy định như công dân thực hiện nghĩa vụ quân sự.
Như là được phong cấp bậc hàm và hưởng phụ cấp chế độ theo cấp bậc hàm, được đảm bảo các chế độ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, chế độ nghỉ phép.
Được tính thời gian phục vụ tại ngũ vào thời gian công tác, được bảo lưu kết quả, được tiếp nhận và học ở các trường.
Đã đỗ trước khi nhập ngũ, thân nhân thì được hưởng chế độ bảo hiểm y tế, trợ cấp khó khăn đột xuất theo quy định.
Và khi hoàn thành nghĩa vụ xuất ngũ, được hưởng chính sách hỗ trợ đào tạo nghề theo quy định hiện hành của nhà nước.
Được hưởng trợ cấp xuất ngũ một lần, trợ cấp đào tạo việc làm, cấp tiền tàu xe loại phổ thông và phụ cấp đi đường từ đơn vị về nơi cư trú.
Hoặc là được đơn vị tiễn và đưa về tận nơi cư trú.
Ngoài ra, sau một năm thực hiện nghĩa vụ trong Công an Nhân dân thì được tham gia dự thi vào các trường Công an Nhân dân ở trình độ đại học, trung cấp.
Và được cộng điểm ưu tiên trong tuyển sinh theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Quá trình phục vụ tại ngũ, nếu công dân phấn đấu, rèn luyện tốt, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Thì được xem xét với một tỷ lệ nhất định để chuyển sang chế độ chuyên nghiệp và cử đi đào tạo.
Nghiệp vụ công an hoặc ngành nghề cần thiết để bổ sung biên chế cho lực lượng Công an Nhân dân.
Công tác tuyển quân năm nay diễn ra trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Đồng chí có thể chia sẻ một vài khó khăn trong công tác tuyển quân.
Tương ứng với tình hình như vậy thì Bộ Công an đã có chủ trương, phương án cụ thể để thích ứng như thế nào?
Trong tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, việc thực hiện ba gặp, bốn biết khi tuyển quân có nhiều hạn chế.
Do không có điều kiện tiếp xúc trực tiếp đối với công dân và gia đình để động viên, tuyên truyền do phong tỏa.
Do hạn chế đi lại, công tác thẩm tra xác minh lý lịch bị kéo dài.
Để đảm bảo an toàn trong phòng chống dịch COVID-19, Bộ Công an đã báo cáo Thủ tướng Chính phủ quyết định.
Công dân có lệnh gọi nhập ngũ thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm 2022.
Phải được tiêm đủ hai mũi vaccine phòng COVID-19 và có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Bằng kỹ thuật PCR còn hiệu lực đến thời gian giao nhận quân.
Đồng thời, Bộ Công an đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương thực hiện nghiêm chỉ đạo của Chính phủ.
Của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống dịch COVID-19, hướng dẫn về chuyên môn của Bộ Y tế.
Của y tế địa phương, của Cục Y tế Bộ Công an về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Thường xuyên theo dõi diễn biến, cập nhật hàng ngày tình hình dịch bệnh có liên quan đến công dân nhập ngũ.
Kịp thời báo cáo Hội đồng Nghĩa vụ Quân sự, Ủy ban Nhân dân cung cấp và thông báo cho đơn vị nhận quân nắm.
Ngoài ra, trường hợp công dân có lệnh gọi thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an nhân dân.
Có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng kỹ thuật PCR dương tính sẽ bù đổi công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an nhân dân.
Nếu có nguồn dự phòng hoặc tiếp tục thực hiện lệnh gọi công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an nhân dân.
Đối với công dân đã kết thúc điều trị, đủ tiêu chuẩn sức khỏe, thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Và đảm bảo thời gian theo quy định. Vâng.
nâng cảm ơn đồng chí